Để tránh xảy ra tiêu cực thông qua hình thức nhận quà biếu tặng từ doanh nghiệp cũng như tránh thất thoát tài sản nhà nước dưới hình thức miễn thuế đối với các xe nhập khẩu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chấm dứt việc tiếp nhận xe ô tô của doanh nghiệp biếu, tặng.
Nội dung trên tại thông báo 127 kết luận của Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp nhận xe ô tô do doanh nghiệp tặng.
Đối với các cơ quan, tổ chức đơn vị đề nghị cho tặng phải xác định tính phù hợp của việc tiếp nhận tài sản chuyển giao.
Người đứng đầu cơ quan phải chịu trách nhiệm về việc tiếp nhận tài sản theo quy định tại Nghị định số 29/2014 để tránh xảy ra tiêu cực.
Thông qua hình thức nhận quà biếu tặng từ doanh nghiệp, cũng như tránh thất thoát tài sản nhà nước dưới hình thức miễn thuế đối với các xe nhập khẩu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chấm dứt việc tiếp nhận xe ô tô của doanh nghiệp biếu tặng.
Việc trang bị xe ô tô phục vụ cho công tác thực hiện theo đúng quy định tại quyết định số 32 ngày 4 tháng 8 năm 2000.